Thống đốc Ngân hàng Nhà nước vừa ký ban hành thông tư số 01 nhằm hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Theo đó, các chính sách quan trọng của thông tư là miễn lãi, giảm lãi và giữ nguyên các nhóm nợ cho các khách hàng bị ảnh hưởng bởi COVID-19.
Ngày 12 tháng 3, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã ký ban hành thông tư số 01 quy định về việc tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn, giảm lãi suất, giữ nguyên nhóm nợ nhằm hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Thời gian áp dụng thực thi thông tư là từ ngày 23 tháng 1 năm 2020, cộng thêm 3 tháng sau nữa sau khi Việt Nam công bố hết dịch.
Các chính sách quan trọng của thông tư là miễn lãi, giảm lãi và giữ nguyên nhóm nợ cho các khách hàng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Theo thống kê, có khoảng 926.000 tỷ đồng, chiếm 11,4% dư nợ nền kinh tế sẽ được điều chỉnh bởi thông tư.
Đây là hành lang pháp lý quan trọng để hệ thống ngân hàng thương mại triển khai các chính sách tín dụng nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Theo đánh giá ban đầu của Ngân hàng Nhà nước, để thực thi thông tư, hiện quy mô chương trình hỗ trợ đã lên tới 285.000 tỷ đồng.
Số tiền này không phải là tiền từ ngân sách nhà nước mà là vốn, tiền của các ngân hàng thương mại huy động, thu xếp được để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Cũng theo Ngân hàng Nhà nước, đến nay các ngân hàng đã bước đầu xem xét cơ cấu lại 21.753 tỷ đồng cho các doanh nghiệp khó khăn.
Miễn giảm lãi vay cho 8.000 khách hàng, đang xem xét giảm lãi vay cho 34.500 khách hàng với dư nợ trên 85.000 tỷ đồng.